Thực hiện chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ, tỉnh Cao Bằng đã thành lập 24 chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19.
Tại các vị trí giáp danh giữa các huyện, thành phố.
Thành phần tham gia các chốt kiểm soát gồm các lực lượng công an, y tế, quân sự.
Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố, Ủy ban nhân dân xã nơi đặt chốt kiểm soát.
Các chốt kiểm soát có nhiệm vụ kiểm tra thân nhiệt, kiểm tra việc chấp hành đeo khẩu trang.
Nhắc nhở người dân chấp hành nghiêm các quy định của ngành y tế, ngành giao thông vận tải trong thời điểm có dịch bệnh.
Các chốt kiểm soát gồm trục đường thành phố Hòa An, Hà Quảng theo đường Hồ Chí Minh và đường tỉnh 204.
Thành phố Nguyên Bình, Bảo Lạc, Bảo Lâm theo quốc lộ 34, thành phố Quảng Hòa, Trùng Khánh, Hạ Lang theo quốc lộ 3, đường tỉnh 206.
Thành phố Thạch An theo quốc lộ 34B đường tỉnh 209.